Nhằm kiểm tra việc chấp hành quy định bảo vệ môi trường, UBND Tp Hcm vừa giao Cục Thuế thành phố rà soát công tác quản lý, lập kế hoạch thanh tra kiểm tra thuế bảo vệ môi trường đối với các tổ chức hộ kinh doanh sản xuất túi ni lông trên địa bàn.
Cụ thể, ngành thuế tăng cường kiểm tra, kiểm soát việc chấp hành thực hiện thuế bảo vệ môi trường, thuế giá trị gia tăng, thuế thu nhập doanh nghiệp của các tổ chức, hộ kinh doanh có hoạt động sản xuất túi ni lông khó phân hủy, túi ni lông tự phân hủy sinh học và túi ni lông thân thiện với môi trường trên địa bàn, đẩy nhanh tiến độ triển khai các chương trình phân loại chất thải rắn tại nguồn, nghiên cứu các hình thức hỗ trợ sản xuất khác, ngoài cho vay vốn ưu đãi phù hợp với nhu cầu của doanh nghiệp và hộ kinh doanh sản xuất túi ni.
Lông thân thiện với môi trường. Hiện nay, trung bình mỗi ngày, thành phố Hồ Chí Minh thải ra môi trường khoảng 80 tấn nhựa và túi ni lông, trong đó có khoảng từ 5 đến 9 triệu túi ni lông một ngày từ các hộ dân.